Vừa nhận tại nhà riêng của Trần Đắc Lộc tại thị xã Phú Thọ để mang đi tiêu thụ. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Đắc Lộc, cơ quan công an thu giữ 5 khẩu súng, trong đó có 3 khẩu súng bắn đạn ghém và 2 khẩu súng nhãn hiệu CZ455 cùng hàng trăm viên đạn các loại và phụ kiện như là kính ngắm, nòng và các đồ vật dùng để gia công, sửa chữa, lắp ghép các loại súng. Tại cơ quan công an, Trần Đắc Lộc thừa nhận đã tạo lập kênh YouTube để quảng cáo, giới thiệu và mua bán súng. Từ khi thiết lập kênh YouTube đến nay, Trần Đắc Lộc đã mua bán khoảng 200 khẩu súng các loại. Bước đầu, cơ quan công an đã tạm giữ thêm 15 khẩu súng các loại, hàng chục viên đạn cùng nhiều phụ kiện công cụ để gia công, sửa chữa, lắp ráp các loại súng. Qua một thời gian kiên trì điều tra theo dõi thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt và xử lý 3 nhóm.
Nhóm thứ nhất gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ Quốc Anh, Trương Thành Công đều trú ở huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Nhóm này do Hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để hoạt động.
Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay với lãi suất 360% một năm với tổng số tiền giao dịch trên 500 triệu đồng. Em lên Buôn Mê.

Sau khi khách hàng gọi vào số điện thoại, chúng em sẽ xuống nhà xác minh và xem khả năng chi trả của khách hàng và cho khách hàng vay số tiền khách hàng cần vay.
Hai nhóm còn lại đều là các đối tượng từ các tỉnh phía Bắc vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thuê nhà trọ để hoạt động tín dụng đen với lãi suất 365% một năm.
Bước đầu đã xác định các đối tượng trên cho 77 người vay với tổng số tiền giao dịch khoảng gần 2 tỷ đồng.
Em từ ngoài Bắc vào, em vào đây làm cho vay góp.
Đến hôm nay.
Là được hơn một tháng rồi.
Em thu tổng tiền lợi là được hơn 80 triệu, 47 người vay.
Quá trình khám xét địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay nặng lãi để tiếp tục điều tra xử lý.
Ngày 14 tháng 12, Ủy ban Nhân dân phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản xử lý 3 cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cố tình mở cửa đón khách, không chấp hành quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay trong quá trình điều tra phòng chống dịch COVID-19, lực lượng chức năng phường Tân Phú phát hiện nhiều quán cà phê, quán ăn trên địa bàn.
Cố tình mở cửa phục vụ khách ăn uống tại chỗ, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba chủ quán, gồm một quán bán ăn sáng và hai quán cà phê bán nước tại chỗ.
Về hành vi không chấp hành biện pháp phòng chống dịch, mở cửa quán ăn uống tại chỗ khi dịch vụ này hiện vẫn đang đề nghị bị ngưng hoạt động, chỉ bán cho mang về.
Ngoài ra, lực lượng lập biên bản một số khách về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Chiều ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an các địa phương đồng loạt ra quân cao điểm kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động.
Vi phạm nguyên tắc 5K trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tối cùng ngày 13 tháng 12, dưới sự chủ trì của lực lượng công an, các tổ kiểm tra liên ngành của thành phố Biên Hòa đã ra quân tháng hành động cao điểm.
Kiểm tra xử lý việc chấp hành thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên toàn địa bàn.
Trong ngày đầu tiên, các tổ kiểm tra liên ngành của thành phố đã tập trung kiểm tra việc chấp hành 5K.
Và thực hiện các hoạt động theo cấp độ dịch của các nhà hàng, quán ăn tại các tuyến đường chính.
Tại thời điểm đoàn đến kiểm tra, quán ăn.
Lộc Dê bờ sông, phường Thống Nhất có khoảng 4 bàn với 20 khách đang ăn uống.
Dù quán hoạt động dưới 50% công suất theo quy định, nhưng tất cả các bàn đều sử dụng thức uống có cồn.
Lực lượng chức năng đã làm việc với đại diện quán, chỉ rõ vi phạm và lập biên bản xử phạt hành chính.
Còn tại nhà hàng Hầm Rượu Lan Rừng, phường Thống Nhất có 5 bàn đang phục vụ khách tại thời điểm đoàn đến kiểm tra.
Cả năm bàn cũng đều sử dụng thức uống có cồn. Đoàn kiểm tra cũng đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với đại diện quán.
Thực hiện chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy và Ủy ban nhân tỉnh, thì thành phố Biên Hòa đã thành lập hai đoàn kiểm tra chuyên trách.
Do hai đồng chí lãnh đạo công an thành phố làm trưởng đoàn.
Đồng thời đã chỉ đạo là 30 phường xã thành lập các cái đoàn kiểm tra các cái vi phạm về phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Biên Hòa. Thì qua.
Từ giữa tháng 11 cho đến nay thì các đoàn kiểm tra của công an thành phố, của thành phố Biên Hòa, các phường xã đã lập biên bản.
Trên 1.000 trường hợp vi phạm về phòng chống dịch.
Trong đó có hơn 70 cơ sở kinh doanh vi phạm liên quan đến việc bán các thức ăn, thức uống có cồn cho khách không đúng quy định.
Theo ghi nhận trong buổi kiểm tra, nhiều cơ sở kinh doanh đã chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch.
Như hoạt động không quá 50% công suất, quét mã QR và không phục vụ thức uống có cồn.
Đoàn cũng đã vào làm việc và nhắc nhở các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Từ ngày 13 tháng 11 đến ngày 10 tháng 12, lực lượng chức năng của thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã xử phạt hơn 1.060 trường hợp vi phạm.
Các quy định trong công tác phòng chống dịch với số tiền phạt gần 2,3 tỷ đồng.
Thực hiện tháng hành động cao điểm, thành phố sẽ tiếp tục ra quân xử lý quyết liệt các vi phạm trong những ngày sắp tới.
Với hành vi bơm nước vào heo để tăng trọng trước khi giết mổ, ông Trần Văn Phương, chú huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an.
Tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và lập biên bản xử lý hành chính theo quy định.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 13 tháng 12, Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bạc Liêu.
Kiểm tra đột xuất một cơ sở giết mổ heo tập trung trên địa bàn ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang ông Trần Văn Phương đang thực hiện hành vi bơm nước vào ba con heo trong chuồng.
Để chuẩn bị sáng hôm sau tiến hành giết mổ.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Trần Văn Phương khai nhận làm thuê cho chủ cơ sở nuôi heo trên địa bàn phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Hàng ngày, ông Phương đến cơ sở giết mổ heo tập trung trên địa bàn ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Để bơm nước vào heo trước khi đem giết mổ với tiền công là 50.000 đồng một con.
Cổ phần mía đường Sơn La và đây cũng là dịp các tài xế tranh thủ để chở thêm nông sản, chở quá tải, quá kích thước.
Trước tình hình đó, thì Công an tỉnh Sơn La đã triển khai quyết liệt các giải pháp nhằm thực hiện nghiêm việc kiểm soát.
Tải trọng xe trên địa bàn, đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã và đang triển khai lực lượng.
Nỗ lực bám tuyến, xử lý nghiêm xe quá khổ, quá tải trên địa bàn quản lý.
Tại tuyến quốc lộ 6 thuộc địa bàn xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, tổ công tác đã cho dừng hàng chục phương tiện di chuyển theo hướng Hà Nội Sơn La.
Có nhiều dấu hiệu nghi ngờ về việc chở hàng quá tải để tiến hành cân kiểm tra.
Kết quả cân cho thấy có khá nhiều xe tải chở quá tải trọng cho phép. Điển hình như trường hợp của vị tài xế này đã cơi nới chở quá tải lên tới hơn 73% mức cho phép.
Đi vay mượn để mua được cái xe.
Giờ đang còn nợ nhiều, gia đình cũng khó khăn, nhờ vào mỗi cái xe thôi, chờ được mỗi vụ mía này thôi.
Biết là chở quá tải thì là vi phạm, nhưng mà không chở thêm thì không có lãi. Lần sau tôi sẽ rút kinh nghiệm.
Để nâng cao được ý thức cho tài xế chở hàng, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 công an tỉnh Sơn La đã thường xuyên tổ chức tuyên truyền kiến thức quy định về tải trọng.
Giới hạn xếp hàng hóa trên phương tiện giao thông khi tham gia giao thông, hướng dẫn cách chẳng buộc hàng hóa khi tham gia giao thông.
Và tổ chức ký cam kết chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ. Đây chính là cơ sở để các tài xế hạn chế vi phạm đến mức thấp nhất trong mùa vụ.
Trong đợt cao điểm mà xử lý trước và sau Tết Nguyên đán này thì đội giao thông đường bộ số 2 sẽ tăng cường xử lý về các hành vi vi phạm như nồng độ cồn, ma túy và tốc độ.
Và trong đó là về phần làn đường, phần đường khi các phương tiện tham gia giao thông, vì để tăng cường xử lý để làm sao đảm bảo cho giảm ba tiêu chí.
trong đợt cao điểm xử lý trước và sau thết nguyên đán này đội cảnh sát giao thông đường bộ số hai sẽ tăng cường xử lý về các vi vi phạm như lồng độ cồn ma túy và tốc độ
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã xử lý hơn 2.000 trường hợp liên quan tới nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải với tổng số tiền hơn 3,8 tỷ đồng.
Tính riêng trong vụ mía năm nay, đội đã xử phạt 95 trường hợp quá khổ quá tải với mức phạt hơn 280 triệu đồng.
Thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Sơn La sẽ kiên quyết tiếp tục xử lý nghiêm, xử lý dứt điểm các trường hợp vi phạm về xe cơi nới, chở hàng quá khổ quá tải trên địa bàn tỉnh nhằm ngăn ngừa tai nạn giao thông và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Tiếp nhận thông tin phản ánh các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông từ tổ chức, công dân trên địa bàn tỉnh.
Trước tình trạng ùn ứ hơn 4.000 xe hàng trên cửa khẩu ở Lạng Sơn, Bộ Công Thương nhận định tình trạng ùn ứ tồn đọng hàng hóa, nhất là nông sản trái cây tại các cửa khẩu phía Bắc chưa thể giải quyết dứt điểm được trong trước mắt.
Nguyên nhân là do một số mặt hàng nông sản vào vụ thu hoạch.
Vào dịp lễ Tết, Tết Nguyên đán của ta và Trung Quốc là thời điểm cao điểm xuất khẩu hàng hóa sang thị trường Trung Quốc.
Lưu lượng hàng hóa và phương tiện lên cửa khẩu sẽ tiếp tục còn tăng cao.
Áp lực đối với năng lực thông quan tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc, nhất là trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn là rất lớn.
Do đó, Bộ Công Thương khuyến cáo địa phương, doanh nghiệp và hộ nông dân thường xuyên cập nhật diễn biến thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc để chủ động có kế hoạch sản xuất, xuất khẩu phù hợp, kịp thời trao đổi với Cục xuất nhập khẩu.
Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan cùng phối hợp xử lý những vấn đề phát sinh.
Vào mùa Giáng sinh, thông tươi luôn là mặt hàng được nhiều gia đình chọn lựa.
Nhưng để sở hữu được một cây thông tươi nhập khẩu từ châu Âu thì người chơi phải chi vài triệu đồng, thậm chí là từ 10 đến 30 triệu đồng một cây tùy kích thước.
Năm nay thì thị trường thông tươi nhập khẩu khá là trầm lắng.
Trái với thị trường thông tươi nhập khẩu, tùng thơm, loại cây được ví như cây thông Noel made in Việt Nam lại nhộn nhịp khách.
Loại cây này thường được bày bán tràn ngập trên mạng xã hội.
Do có giá siêu rẻ, chỉ từ 90 đến 500 nghìn đồng một cây tùy kích cỡ nên mặt hàng này đang được nhiều người chọn lựa mua dịp cận lễ Giáng sinh.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.